Theo bài viết, vai trò của nhân dân trong phòng chống tham nhũng lãng phí rất quan trọng.
Cần tiếp tục xây dựng hoàn thiện cơ chế chính sách, thiết chế thực hiện dân chủ hóa đời sống xã hội.
Bảo đảm và phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Đối với các kiến nghị bức xúc của người dân, các cơ quan có trách nhiệm phải giải trình kịp thời.
Bảo đảm tính minh bạch, cần tôn trọng lắng nghe các ý kiến đóng góp của người dân.
Đồng thời cùng nhân dân thảo luận, phân tích tìm phương hướng giải quyết thỏa đáng.
Có như vậy, công tác phòng chống tham nhũng lãng phí của Mặt trận Tổ quốc mới thực sự đi vào chiều sâu, phát huy hiệu quả.
Chuyện phải hủy hơn 20.000 viên thuốc viện trợ điều trị ung thư chưa lắng được bao lâu.
Thì việc thiếu hai loại thuốc chữa trị ung thư viện trợ Gleevec và Tasigna một lần nữa lại cho thấy.
Quy định quản lý chuyên ngành về y tế còn có điểm chưa phù hợp thực tế.
Khi quy định làm khó bệnh nhân ung thư là bài viết đáng chú ý trên tờ báo Nhân dân cuối tuần.
Sẽ ra mắt bạn đọc vào ngày 4 tháng 2 tới đây.
Theo quy định với người bệnh tham gia bảo hiểm y tế liên tục hơn 36 tháng.
Quỹ bảo hiểm y tế thanh toán 40% chi phí thuốc Glivec hoặc Tasigna theo liệu trình điều trị được bác sĩ chỉ định.
Với người bệnh tham gia bảo hiểm y tế liên tục dưới 36 tháng.
Được Novartis tài trợ 100% chi phí điều trị bằng thuốc Gleevec hoặc Tasigna.
Tuy nhiên, do vướng mắc về thủ tục hồ sơ cấp phép viện trợ.
Nên gần đây nhiều người bệnh ung thư không có đủ thuốc viện trợ để uống.
Chỉ nhận phân thuốc bảo hiểm y tế.
Thưởng Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 thấp nhất 20.000 đồng.
Thưởng mà như không là bài viết rất đáng chú ý trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Theo Cục Quan hệ Lao động và Tiền lương, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Báo cáo tổng hợp mức thưởng Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 cho thấy.
Sự chênh lệch khủng khiếp giữa khối trong, ngoài nhà nước.
Giữa doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài và doanh nghiệp trong nước, giữa các địa phương.
Đáng chú ý, trong khi tiền thưởng Tết Nguyên đán Mậu Tuất cao nhất thuộc về.
Một doanh nghiệp dân doanh tại thành phố Hồ Chí Minh với mức là 855,107 triệu đồng.
Thì mức thấp nhất thuộc về một doanh nghiệp dân doanh trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Chỉ đạt 20.000 đồng một người.
Một bài viết khác cũng đáng được lưu ý trên báo Lao động.
Năm 2018 sẽ giám sát đặc biệt dự án nguy cơ ô nhiễm cao.
Đây cũng là khẳng định của Bộ trưởng Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà.
Khi trao đổi với báo chí về các biện pháp bảo vệ môi trường trong năm 2019.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đã chọn 16 loại hình sản.
Xuất phổ biến ở Việt Nam, có nguy cơ gây ô nhiễm môi trường cao.
Để đưa vào đề án kiểm soát đặc biệt về môi trường.
Gồm luyện gang thép, nhiệt điện, khai thác, chế biến khoáng sản kim loại.
Có sử dụng hóa chất độc hại và một số ngành khác.
Trong danh sách các cơ sở kiểm soát đặc biệt có tới 20 tỉnh, thành phố.
Có các cơ sở khai khoáng, các khu công nghiệp.
Sau thành công ở U23 châu Á 2018.
Các cầu thủ U23 Việt Nam bỗng nhiên lên giá và cao giá.
Không chỉ là giá trị về tài năng mà còn cả tiền bạc.
Cầu thủ U23 Việt Nam giờ có giá bao nhiêu hay hợp đồng khai thác hình ảnh.
Cầu thủ và câu lạc bộ cùng hưởng lợi là những bài viết đáng chú ý.
Được đăng trên báo Tuổi Trẻ và báo Lao Động.
Trước việc trên mạng xã hội đã lan truyền bảng báo giá của một công ty truyền thông.
Liên quan đến việc kinh doanh hình ảnh của thủ môn Bùi Tiến Dũng.
Đơn vị chủ quản của cầu thủ này đã khẳng định việc khai thác hình ảnh của cầu thủ.
Phải đặt dưới sự quản lý của câu lạc bộ mà cầu thủ đó đang hoạt động.
Thông tin chi tiết quý vị và các bạn có thể tìm đọc trên báo Tuổi Trẻ.
bốn trăm chín mươi chín điểm giữ xe không phép ở hà nội
Bài viết trên báo Thanh Niên cho thấy tình trạng giữ xe không phép vẫn đặc biệt nhức nhối.
Và làm thất thoát nguồn thu lớn cho ngân sách.
Theo tìm hiểu, số điểm giữ xe không phép nằm rải rác ở tất cả các quận huyện trên địa bàn.
Nhưng tập trung chủ yếu ở các quận nội thành.
Nếu chỉ tính doanh thu vài triệu đồng một điểm một ngày.
Thì 499 điểm giữ xe đã khiến ngân sách thất thu hàng tỷ đồng mỗi ngày.
Chưa kể rất nhiều hệ lụy về an ninh trật tự, nguy cơ cháy nổ từ những điểm này.
Tại thành phố Hồ Chí Minh năm nào cũng vậy, đến hẹn lại lên.
Cứ vào cuối năm thì hàng loạt công trình làm vỉa hè đào đường.
Để lắp đặt công trình ngầm lại tấp nập tăng tốc.
Điệp khúc cuối năm đào đường làm vỉa hè là bài viết được đăng trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Chỉ còn 2 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán.
Thế nhưng nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố.
Từ trung tâm quận 1 đến các cửa ngõ như quận 6, Bình Tân, Thủ Đức, Tân Bình.
Mặt đường bị đào xới lên để thay lớp nhựa mới hoặc lắp đặt hệ thống ngầm.
Tình trạng này không những gây ách tắc giao thông, người dân buôn bán ế ẩm.
Mà còn khiến mặt đường nhiều nơi chằng chịt sẹo.
Theo ông Ngô Hải Đường, trưởng phòng quản lý khai thác hạ tầng giao thông đường bộ.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết nguyên nhân là do quy trình.
Cụ thể, các công trình muốn thực hiện thì đầu năm phải lên kế hoạch, thiết kế, phê duyệt, ghi vốn theo quy định.
Thường thì một dự án phải mất khoảng 9 đến 10 tháng trở lên mới được duyệt vốn, giải ngân để thực hiện.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.